Trước tình thế cấp bách, các chiến sĩ đã phối hợp cùng với người dân di chuyển nạn nhân lên xe và khẩn trương đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Theo người nhà nạn nhân cho biết là hiện nay sức khỏe của nạn nhân đã dần ổn định.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã phát hiện tài xế xe đường dài có chất ma túy trong người khi điều khiển phương tiện.
Tại km 1101 400 quốc lộ 1A thuộc xã Phổ Cường, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ tiến hành dừng phương tiện có biển kiểm soát 73C07204 do Lê Hồng Quý, 28 tuổi điều khiển.
Chạy hướng Bắc Nam để kiểm tra nồng độ cồn và ma túy.
Qua kiểm tra đã phát hiện Quý dương tính với chất ma túy, bước đầu Quý khai nhận đã sử dụng ma túy hồng phiến trước đó.
Hoàng Văn Công bị bắt quả tang có hành vi cất giấu 4 khối hình trụ được quấn bằng giấy nghi là pháo nổ có khối lượng là 7,3 kg.
Khám xét nơi ở của Công, cơ quan công an thu giữ 4 phôi giấy dạng phôi của quả pháo nổ và một số vật chứng có liên quan.
Qua đấu tranh, cơ quan công an đã qua đấu tranh, Công đã khai nhận lên mạng xã hội tự học cách làm pháo, sau đó đặt mua nguyên liệu cần thiết về chế tạo pháo nổ để đốt trong dịp Tết.
Nhận được thông tin về một xe ô tô có dấu hiệu vận chuyển hàng cấm, Công an huyện Châu Thành đã phối hợp với phòng cảnh sát giao thông, Công an tỉnh Tiền Giang tiến hành kiểm tra xử lý.
Khi lực lượng làm nhiệm vụ ra tín hiệu chặn dừng phương tiện, đối tượng điều khiển phương tiện đã vượt lên để chạy trốn. Tiếp đó đối tượng để xe ô tô bên lề đường bỏ chạy.
Tiến hành kiểm tra phương tiện, phát hiện trên ô tô có 19 bao thuốc lá nhãn hiệu nước ngoài và nhiều biển kiểm soát xe ô tô khác nhau.
Sau 1 giờ đồng hồ tìm kiếm, lực lượng chức năng đã bắt giữ được Phan Thanh Điền. Điền khai nhận vận chuyển thuê thuốc lá từ huyện Bình Hiệp, tỉnh Long An đến tỉnh Bến Tre để giao cho một người bên Thái. Thông tin vừa rồi.